Trí tuệ nhân tạo AI có tiềm năng trở thành công cụ hữu ích.
Song cũng có nguy cơ trở thành vũ khí chống lại nhân loại nếu chúng vượt tầm kiểm soát của con người.
Đây là nhận định được ban lãnh đạo tập đoàn công nghệ Microsoft đưa ra.
Theo Chủ tịch Microsoft Brad Smith, những việc làm chủ AI đối với mọi chính phủ.
Thể chế hay là tổ chức là hết sức quan trọng.
Ông khẳng định cần phải khuyến nghị các công ty công nghệ làm điều đúng đắn.
Cùng với việc tạo ra các quy định và chính sách mới nhằm đảm bảo an toàn trong mọi tình huống.
Đề cập đến những rủi ro tiềm ẩn từ AI, Chủ tịch Microsoft bác bỏ ý kiến cho rằng.
AI sẽ thay thế nhiều thành phần trong lực lượng lao động.
Theo ông, với những lợi ích vượt trội khi giúp con người suy nghĩ nhanh và thông minh hơn.
Công nghệ này sẽ trở thành công cụ hữu ích giúp cải thiện hiệu quả công việc.
Những phát biểu của lãnh đạo Microsoft được đưa ra trong bối cảnh hồi tháng 5 vừa qua.
Lãnh đạo nhiều tập đoàn công nghệ lớn đã cảnh báo về những nguy cơ tiềm ẩn từ AI.
Và nhấn mạnh cần phải giảm thiểu những mối nguy đó.